Cấp, bão số 8 đang cách Hà Tĩnh 540 km, cách Thanh Hóa 600 km. Theo thông tin mới cập nhật nhất cách đây ít phút của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào lúc 13 giờ ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19 độ Vĩ Bắc, 111,1 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía đông đảo Hải Nam của Trung Quốc.
Cách Thanh Hóa khoảng 600 km, cách Nghệ An khoảng 610 km và cách Hà Tĩnh khoảng 540 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, từ 100 đến 120 km trên giờ, giật cấp 14.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 350 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 25 đến 30 km.
Đi vào vùng biển phía Nam Vịnh Bắc Bộ và có khả năng suy yếu dần về cường độ.
Đến 1 giờ ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 108,0 độ Kinh Đông.
Cách Thanh Hóa khoảng 240 km, cách Nghệ An khoảng 250 km và cách Hà Tĩnh khoảng 190 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, từ 75 đến 90 km trên giờ, giật cấp 11.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 25 đến 30 km.
Đi vào đất liền khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 giờ ngày 14 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 105,4 độ Kinh Đông.
Trên đất liền Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km trên giờ, giật cấp 9.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía bắc vĩ tuyến 16 độ vĩ Bắc, phía tây kinh tuyến 114.
Độ kinh đông. Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được 20 hai mươi năm km, suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Trung Lào.
Sức gió mạnh nhất ở vùng trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km trên giờ.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền.
Từ đêm nay 13 tháng 10 đến ngày 14 tháng 10.
Ở vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Bình có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Một số nơi ở phía Bắc, hoàn lưu bão có gió mạnh cấp 8, giật cấp 10 do kết hợp với không khí lạnh.
Cảnh báo gió mạnh, sóng lớn trên biển, nước dâng do bão, vùng ven bờ.
Ở khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Trong chiều nay còn có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, 11, giật cấp 14.
Sóng biển cao từ 5 đến 7 mét, biển động dữ dội.
Ở Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ và vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Bao gồm huyện đảo Cồn Cỏ, có gió mạnh cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Ven biển các tỉnh từ Thái Bình đến Hà Tĩnh cần đề phòng nước dâng do bão cao từ 0,4 đến 0,6 mét.
Kết hợp với chiều cường gây ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Vào sáng ngày 14 tháng 10.
Chiều và đêm nay 13 tháng 10, ở khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Ninh Thuận đến Cà Mau.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Cảnh báo mưa lớn.
Từ chiều tối nay 13 tháng 10 đến ngày 15 tháng 10.
Ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm một đợt.
Có nơi trên 200 mm một đợt.
Từ nay mười ba tháng mười đến đêm mười năm tháng mười.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 200 đến 300 mm một đợt.
có nơi trên 350 mm một đợt.
Đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
từ ngày mười sáu tháng mười đến ngày mười chín tháng mười
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới.
Nên ở khu vực Trung Bộ tiếp tục có khả năng xảy ra mưa to đến rất to.
Cảnh báo mưa rông khu vực nội thành.
Qua theo dõi trên ảnh radar thời tiết cho thấy.
Vùng mây trên khu vực các tỉnh Hưng Yên và Bắc Ninh.
Thuộc hoàn lưu phía tây bắc của cơn bão số 8.
Đang phát triển mở rộng về phía nội thành Hà Nội.
Trong khoảng từ 1 đến 3 giờ tới, vùng mây này có khả năng tiếp tục gây ra mưa rào.
và có thể có rông cho các khu vực các quận Long Biên, Hoàng Mai, Hai Bà Trưng.
Sau đó tiếp tục mở rộng sang các quận khác thuộc trung tâm thành phố Hà Nội.
Trong cơn rông cần đề phòng có lốc sét và gió giật mạnh.
Dự báo chi tiết cho các khu vực ngày và đêm nay 13 tháng 10.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, có mưa rào vài nơi.
Chiều tối và đêm nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Riêng Nam Sơn La và Hòa Bình có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Gió Tây Bắc cấp 2, cấp 3, trời lạnh, nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ.
Có nơi dưới 18 độ, nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ, có nơi trên 32 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, có mưa vài nơi, chiều tối và đêm nhiều mây.
Có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Gió đông bắc đến bắc cấp 2, cấp 3, riêng vùng ven biển.
Đêm gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, đêm và sáng sớm trời lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ, vùng núi có nơi dưới 18 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 27.
Thủ đô Hà Nội có mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Chiều và đêm nhiều mây, có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Gió đông bắc đến bắc cấp 2, cấp 3, đêm và sáng sớm trời lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 23 độ, cao nhất từ 27 đến 29 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế nhiều mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Chiều và đêm có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Riêng khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Trị có mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Gió bắc đến tây bắc cấp 2, cấp 3.
Riêng phía Bắc đêm gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 26 đến 29 độ, có nơi trên 29 độ.
Các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều và tối có mưa rào và rông rải rác.
Phía Bắc cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Phía Bắc gió Đông Bắc đến Bắc cấp 2, cấp 3.
Phía Nam gió Tây đến Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ và cao nhất từ 30 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên nhiều mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Chiều và tối có mưa rào và rông rải rác.
Riêng phía Nam có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ, cao nhất từ 26 đến 29 độ.
Khu vực Nam Bộ nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Riêng chiều và tối có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ, có nơi trên 31 độ.
Thêm ba tỉnh miền Trung cấm biển ứng phó với bão số 8.
Để chủ động ứng phó trước những diễn biến của cơn bão số 8 đang hướng vào khu vực miền Trung.
Nhiều địa phương đã thực hiện cấm biển và hoàn thành việc sắp xếp neo đậu tàu thuyền.
Thanh Hóa cấm biển từ 18 h ngày 12 tháng 10.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của cơn bão số 8, đảm bảo an toàn cho tàu thuyền hoạt động trên biển.
Trưởng ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh Thanh Hóa.
Yêu cầu các địa phương, đơn vị tổ chức cấm biển trên địa bàn tỉnh này từ 18 h ngày 12 tháng 10.
Cho đến khi có thông báo mở biển của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh Thanh Hóa.
Giám sát chặt chẽ, không cho các tàu thuyền ra khơi trong thời gian cấm biển.
Hướng dẫn sắp xếp tàu thuyền tại nơi neo đậu, tránh trú đảm bảo an toàn theo đúng quy định.
Trong những ngày qua, trước ảnh hưởng của cơn bão số 7 nên hầu hết tàu thuyền của ngư dân đã vào nơi tránh trú an toàn.
Nghệ An lên kế hoạch sơ tán 16.200 người dân tùy cấp độ của bão số 8.
Tỉnh Nghệ An đã có kế hoạch sơ tán 16.200 người dân theo từng cấp độ của bão số 8.
Tuy nhiên, tỉnh này có hơn 6.500 người dân từ miền Nam trở về.
Đang ở trong những khu cách ly là những điểm thường làm nơi di rời người dân.
Do đó địa phương hiện đang phải tìm các nơi mới đảm bảo khoảng cách.
An toàn về thiên tai lẫn dịch bệnh.
Toàn tỉnh Nghệ An có 3.438 phương tiện với 17.190 lao động trực tiếp đánh bắt hải sản trên biển.
Để đảm bảo an toàn cho các ngư dân và tàu thuyền.
Tỉnh này đã ban hành công điện cấm tàu thuyền ra khơi từ giờ ngày mười tháng mười.
Hiện nay, tỉnh Nghệ An đang chỉ đạo tăng cường kiểm tra việc neo đậu tàu thuyền tại khu neo đậu.
Đảm bảo an toàn cho phương tiện khi bão số 8 đổ bộ.
Hiện toàn tỉnh Nghệ An còn hơn 11.060 ha lúa mùa chưa thu hoạch.
Địa phương đang khẩn trương thu hoạch những diện tích đã chín.
Toàn tỉnh Nghệ An có 1.061 hồ đập lớn nhỏ, trong đó có 1.035 hồ đầy nước.
Ba hồ đạt trên 70% dung tích thiết kế, hai hồ đạt khoảng từ 50 đến 70% dung tích thiết kế.
Các công trình hồ đập đều đang được các địa phương đơn vị triển khai vận hành.
Theo phương án phòng chống thiên tai được phê duyệt.
Ngoài ra, Nghệ An hiện còn 33 điểm sạt lở, tuy nhiên do kinh phí có hạn nên chưa thể khắc phục hoàn toàn.
Tại những điểm này đã được tỉnh Nghệ An chỉ đạo các địa phương sẵn sàng sơ tán dân an toàn.
Quảng Trị hoàn thành sắp xếp tàu thuyền trước 12 giờ ngày 13 tháng 10.
Ngày 12 tháng 10, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị có công điện khẩn.
Đề nghị các địa phương chủ động ứng phó với diễn biến của cơn bão số 8 và diễn biến mưa lũ phức tạp.
Địa phương này yêu cầu các huyện ven biển phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Tri cục Thủy sản tuyệt đối không cho tàu thuyền ra khơi từ 12 h ngày 12 tháng 10.
Tổ chức kiểm tra, kêu gọi, hướng dẫn các phương tiện tàu thuyền còn hoạt động trên biển thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Về nơi trú tránh an toàn.
Việc sắp xếp tàu thuyền vào các nơi neo đậu, tránh trú, đảm bảo an toàn trên địa bàn.
Phải hoàn thành trước 12 giờ ngày 13 tháng 10.
Hiện toàn bộ 2.312 tàu thuyền của địa phương đã nhận được thông tin và hướng di chuyển.
Của cơn bão số 8 và nơi neo đậu an toàn.
Các địa phương cũng yêu cầu chủ động giả soát, chuẩn bị sẵn sàng phương án ứng phó.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Ra soát nhà ở không an toàn, các khu dân cư ven sông, suối, ngoài bãi sông.
Khu vực có nguy cơ ngập lụt, sạt lở đất, lũ quét, nguy cơ sạt lở bãi thải.
Tại các công trình điện gió đang thi công.
Sẵn sàng phương án sơ tán người dân tại các khu vực có nguy cơ cao.
Xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất đến nơi an toàn.